Ngày 20 tháng 12, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã ký ban hành chỉ thị số 11 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết năm 2019.
Theo đó, để thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể nhân dân.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và thực hiện tốt năm công tác trọng tâm. Một.
Chủ động triển khai đồng bộ, có hiệu quả các chính sách an sinh và phúc lợi xã hội.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho các gia đình chính sách.
Người có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn và biên giới, hải đảo.
Nhất là đồng bào bị thiệt hại do lũ lụt ở miền Trung sớm khắc phục, ổn định đời sống và hoàn thành việc đền bù.
Hỗ trợ cho người bị thiệt hại do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao, lễ hội vui chơi mừng năm mới, tổng kết năm.
Đón nhận các phần thưởng thi đua, các lễ kỷ niệm ngày truyền thống của ngành, địa phương và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng.
Ngày 3 tháng 2 năm 2017 thiết thực, tiết kiệm, lành mạnh, phù hợp với nếp sống văn minh, truyền thống văn hóa của dân tộc.
Với thuần phong mỹ tục, phong tục, tập quán của từng địa phương.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 21 ngày 21 tháng 12 năm 2012 của Ban Bí thư khóa 11 về việc đẩy mạnh thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan.
Ban ngành, đoàn thể trung ương không tổ chức đi thăm, chúc Tết địa phương.
Các địa phương không chúc Tết Trung ương.
Thực hiện chủ trương nghiêm cấm tặng quà Tết cho cấp trên dưới mọi hình thức.
Các địa phương không bắn pháo hoa trong dịp Tết, dành thời gian và kinh phí chăm lo Tết cho người nghèo, khó khăn, gia đình chính sách.
Tăng cường kiểm tra, ngăn chặn kịp thời các biểu hiện tiêu cực và xử lý nghiêm tổ chức.
Cá nhân vi phạm việc sử dụng ngân sách, phương tiện, tài sản công trái quy định vào các hoạt động trong dịp Tết, lễ hội.
Tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, phòng chống cháy nổ.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chủ trương cấm sản xuất, buôn bán và đốt pháo, đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đảm bảo các phương tiện giao thông để nhân dân đi lại được thuận lợi, mức độ an toàn cao.
Kiên quyết kiềm chế tai nạn giao thông trong dịp Tết, chú trọng công tác y tế dự phòng, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm và vệ sinh môi trường.
Quản lý tốt thị trường và giá cả, bảo đảm nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì, phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và các cơ quan liên quan hướng dẫn việc tổ chức các hoạt động mừng Đảng.
Mừng năm mới, chỉ đạo tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng để nâng cao ý thức người dân về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân, nhất là người đứng đầu và cán bộ lãnh đạo, quản lý ở các cấp phải thật gương mẫu.
Đi đầu trong việc thực hiện các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước để mọi người học tập, làm theo.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn và đảng ủy trực thuộc trung ương nghiêm túc tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị này.
Ban Tuyên giáo Trung ương có trách nhiệm nắm tình hình, triển khai thực hiện chỉ thị và báo cáo Ban Bí thư kết quả thực hiện.